Nguồn lây nhiễm từ người ở địa phương khác đến thành phố mà không khai báo y tế. Đặc biệt nguy hiểm là kết quả xét nghiệm từ những người này cho thấy nồng độ virus SARS-CoV-2 rất cao, tức là khả năng lây nhiễm rất lớn.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ cho biết, đến nay tại địa phương, số ca học sinh giáo viên mắc COVID-19 đã tăng lên so với những ngày trước đó.
Cụ thể, đến thời điểm này đã có 133 giáo viên, học sinh mắc COVID-19, trong đó có 129 học sinh và 4 giáo viên nhiễm bệnh. CDC Quảng Ninh phát hiện.

Bản tin toàn cảnh Covid hôm nay, sau đây là nội dung chi tiết. Ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh đã có tờ trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Theo đó, yêu cầu các cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống trên địa bàn chỉ được hoạt động khi đã đáp ứng đầy đủ các quy định về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm và các quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã có tờ trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về việc ban hành bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh. Theo đó, yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, gọi tắt là cơ sở trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ được hoạt động khi đã đáp ứng đầy đủ các quy định về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm và các quy định liên quan đến việc phòng chống dịch COVID-19 theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ tiêu chí gồm 6 tiêu chí.
Tiêu chí 1, cơ sở phải có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tiêu chí 2, đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm tại cơ sở phải thực hiện đúng quy định về cơ sở vật chất, trang thiết bị, con người, bảo quản, vận chuyển, nguồn gốc nguyên liệu, các chứng từ liên quan.
Tiêu chí 3, các cơ sở phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid.
Mười chín theo hướng dẫn của ngành y tế, bố trí khu vực nhận giao sản phẩm, trang bị đầy đủ nước rửa tay, xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay và có phương tiện làm khô tay hoặc khăn làm khô tay sử dụng một lần.
tiêu chí năm theo hướng dẫn của ngành y tế bố trí khu vực nhận giao sản phẩm trang bị đầy đủ nước rửa tay và có phương tiện làm khô tay hoặc dung dịch sắt quẩn tay và có phương tiện làm khô tay hoặc khăn làm khô tay sử dụng một lần
Chống dịch COVID-19. Tiêu chí 6. Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chỗ không sử dụng máy điều hòa nhiệt độ trong không gian kín, không bán rượu bia. Khách ăn uống tại chỗ phải đảm bảo thực hiện quy định theo hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch COVID.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai cho biết, tính đến hôm nay, huyện đã ghi nhận 12 ca dương tính với SARS-CoV-2, đều là cán bộ công an, tòa án, thị trấn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai, Hà Nội cho biết đã ghi nhận thêm 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 3 trường hợp công tác tại Công an huyện Quốc Oai, 2 người là cán bộ Tòa án Nhân dân huyện Quốc Oai.
Đến thời điểm hiện tại, huyện đã ghi nhận 12 ca dương tính với SARS-CoV-2 trong vòng 2 ngày qua.
Chúng tôi đã tiến hành lấy hơn 300 mẫu xét nghiệm những trường hợp có liên quan gửi lên CDC Hà Nội chờ kết quả khẳng định.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đang được đặt lên hàng đầu.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai chia sẻ, đơn vị vẫn chưa tìm ra được nguồn lây liên quan đến ổ dịch này.
Trước đó, ngày 24 tháng 10, Ban chỉ đạo, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai.
Đã triệu tập họp trực tuyến các xã, thị trấn để đánh giá tình hình và triển khai các phương án phòng.
Chống dịch covid sau khi ghi nhận ca nhiễm covid mới tại thị trấn Quốc Oai.
Trong số những bệnh nhân này có trưởng công an huyện, bí thư đảng ủy thị trấn Quốc Oai.
Trưởng công an thị trấn Quốc Oai, thẩm phán Tòa án nhân dân huyện, cán bộ tòa án huyện.
Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Quốc Oai chỉ đạo khoanh vùng cách ly nơi ở của các trường hợp F0.
Cùng với đó, Ban chỉ đạo yêu cầu công an huyện, Tòa nhân dân huyện Quốc Oai.
Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai thực hiện phong tỏa tạm thời trụ sở đơn vị.
Tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung tại cơ sở y tế tập trung.
Tại trường Trung học phổ thông Quốc Oai điểm cũ và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, từ hôm nay, Sở bắt đầu mở lại 8 tuyến xe buýt.
Sau thời gian tạm ngưng do dịch bệnh COVID-19.
Các tuyến xe buýt này sẽ hoạt động liên tục từ 5 giờ đến 18 giờ.
Riêng tuyến số 74 hoạt động tại bến xe Củ Chi từ 4 giờ 30 đến 17 giờ 30.
Và tại bến xe An Sương từ 5 h 30 đến 18 h 30.
Một yêu cầu chung khi các tuyến xe buýt này tái hoạt động là xe buýt có trang bị dung dịch rửa tay cho hành khách.
Thùng rác trên xe có nắp đậy, không sử dụng máy điều hòa.
Còn khi cần phải mở thì không để nhiệt độ dưới 26 độ C.
Vận chuyển tối đa không quá 50% sức chứa của phương tiện.
Khuyến khích các đơn vị vận tải trang bị các màn chắn bằng ni lông.
Tại khu vực buồng lái để giảm thiểu tiếp xúc giữa lái xe và hành khách.
Nghe tin xe buýt được hoạt động trở lại, chị Phan Thị Tuyền.
Nhà ở phường Long Trường, thành phố Thủ Đức chia sẻ.
Trước đây, hằng ngày, tôi hay đi xe buýt để đến với khu chế xuất Linh Trung 2 làm việc.
Đợt dịch, xe buýt ngưng chạy, tôi phải đi xe máy.
Nay xe buýt chạy lại thì đi xe buýt cho đỡ khói bụi, không sợ bị mưa ướt, cảm thấy an toàn hơn nữa.
Trước đó, từ 5 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã cho phép.
Tuyến xe buýt trên địa bàn huyện Cần Giờ hoạt động trở lại.
Tiếp đó, từ 15 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm cũng cho phép.
Mở lại các hoạt động vận tải hành khách bằng đường thủy tại các bến thủy nội địa.
bến khách ngang sông trên địa bàn thành phố.
Từ hôm nay, Đồng Nai cho xe buýt, taxi hoạt động nội tỉnh.
Còn xe buýt liên tỉnh thì chưa thực hiện cho đến khi có sự thống nhất của các địa phương.
Ngày 25 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai xác nhận đã cho các tuyến xe buýt.
Taxi nội tỉnh được hoạt động trở lại sau nhiều tháng tạm ngưng do đại dịch COVID-19.
Theo đó, từ ngày 25 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Taxi và 6 tuyến xe buýt nội tỉnh trên địa bàn sẽ được hoạt động trở lại.
Đồng thời hoạt động vận chuyển hàng hóa, hành khách bằng xe ô tô đưa rước công nhân.
Chuyên gia đồng loạt mở lại.
Trong đó, 6 tuyến xe buýt nội tỉnh được hoạt động trở lại bao gồm các tuyến số 1, 2, 3, 7, 8 và 16.
Với công suất từ 35 đến 51%. Biểu đồ hoạt động theo báo cáo của Trung tâm Quản lý Điều hành Vận tải Hành khách Công cộng.
Riêng hoạt động vận tải khách tuyến cố định liên tỉnh từ Đồng Nai đến các tỉnh thành phố.
Vận tải ngang sông kết nối với tỉnh Bình Dương chưa thực hiện cho đến khi có sự thống nhất của Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Chỉ một vài ngày qua, Vũng Tàu đã phát hiện hàng chục ca F0 và đều bắt nguồn lây nhiễm từ người ở địa phương khác.
Đến thành phố mà không khai báo y tế. Đặc biệt nguy hiểm là kết quả xét nghiệm từ những người này cho thấy.
Nồng độ virus SARS-CoV-2 rất cao, tức là khả năng lây nhiễm rất lớn.
Ngày 25 tháng 10, ông Trần Đình Khoa, Bí thư Thành ủy Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Trong gần 20 ngày qua, Vũng Tàu đã có sự yên bình sau khi dịch Covid-19 đợt thứ tư tạm lùi xa.
Đó là chiến thắng của nhân dân Vũng Tàu đã đồng lòng với Đảng bộ, chính quyền thành phố.
Hy sinh và chịu đựng gian khổ lớn nhất để đẩy lùi dịch bệnh.
Tuy nhiên, sự yên bình ấy của Vũng Tàu trong vài ngày gần đây đang có dấu hiệu bị phá vỡ.
Và nguy cơ dịch bệnh quay trở lại là rất lớn.
Khi nhiều người từ các vùng đang có dịch đổ về thành phố, trong đó có nhiều người đang mang mầm bệnh.
Và không thực hiện khai báo y tế.
Chỉ một vài ngày qua, Vũng Tàu đã phát hiện hàng chục ca F0 và đều bắt nguồn lây nhiễm.
Từ các địa phương khác đến với thành phố mà không khai báo y tế.
Đặc biệt nguy hiểm là kết quả xét nghiệm từ những người này cho biết.
Nồng độ virus SARS-CoV-2 rất cao, tức là khả năng lây nhiễm rất lớn.
Chúng ta đã quá vất vả, trả giá rất lớn về những thiệt hại kinh tế của địa phương.
Đã chịu đựng rất nhiều khó khăn gian khổ trong thực hiện giãn cách xã hội.
Để đánh đổi lại sự bình yên của Vũng Tàu những ngày qua, ông Khoa nói.
Bí thư Vũng Tàu cũng cho rằng tất cả những chịu đựng và hy sinh đó đều có giới hạn nhất định.
Chúng ta không thể tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội và chấp nhận thêm những tổn thất về kinh tế.
Chúng ta buộc phải mở cửa trở lại để duy trì nền kinh tế địa phương.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ cho biết, đến nay tại địa phương.
Số ca học sinh, giáo viên mắc COVID-19 đã tăng lên so với những ngày trước đó.
Cụ thể, đến thời điểm này đã có 133 giáo viên, học sinh mắc COVID-19.
Trong đó có 129 học sinh và 4 giáo viên nhiễm bệnh.
Cụ thể, đến thời điểm này đã có 133 giáo viên, học sinh mắc covid mười chín.
Trong đó có 129 học sinh và 4 giáo viên nhiễm bệnh.
Liên quan đến ca bệnh, hiện đang có hàng nghìn học sinh, giáo viên là F1 đang phải cách ly tại nhà hoặc khu tập trung.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ tiếp tục dừng việc đến trường.
Tại huyện Phù Ninh, huyện Lâm Thao, huyện Tam Nông, thành phố Việt Trì và nhiều trường ở huyện Thanh Thủy.
Những địa bàn an toàn, Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các nhà trường tranh thủ thời gian vàng để dạy học trực tuyến.
Đồng thời dừng tất cả hoạt động tập trung đông người, hoạt động trải nghiệm, dã ngoại và tuân thủ nguyên tắc phòng dịch.
Từ sau lễ khai giảng năm học mới, Phú Thọ là địa phương an toàn, tất cả học sinh các trường được tiếp tục đi học trực tuyến.
Tuy nhiên, từ 18 tháng 10, học sinh một số huyện, thành phố Việt Trì buộc phải dừng đến trường.
Do phát hiện hàng chục học sinh mắc COVID-19 trong trường học.
CDC Quảng Ninh phát hiện thêm 6 công dân của tỉnh này dương tính với SARS-CoV-2 qua thực hiện xét nghiệm bằng real-time PCR.
Theo đó, hai trường hợp là công dân PTN và VTH đang thực hiện cách ly tại nhà thuộc thôn 3, xã Hạ Long, huyện Vân Đồn.
Theo diện đối tượng đã tiêm đủ hai mũi vaccine. Đây là hai công dân trở về từ phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Là khu vực thuộc vùng xanh, về đến chốt kiểm soát phòng chống dịch cầu Đá Bạc, thành phố Uông Bí vào trưa ngày 18 tháng 10.
Khai báo y tế, sau đó di chuyển bằng taxi thẳng về xã Hạ Long, huyện Vân Đồn.
Đến ngày 24 tháng 10, hai công dân test nhanh kháng nguyên đợt 2 vào ngày thứ bảy để hoàn thành đợt cách ly tại nhà thì cho kết quả dương tính.
Cùng đợt xét nghiệm này, CDC Quảng Ninh cũng phát hiện thêm hai trường hợp là PVB và DTC, thôn 3, xã Hạ Long, huyện Vân Đồn.
Là bố mẹ của hai công dân trở về từ Bình Dương.
Tiếp đó, CDC Quảng Ninh tiếp tục phát hiện hai trường hợp F0 khác là công dân TDT nhập cảnh từ Nga về Việt Nam ngày 17 tháng 10.
Tại sân bay Vân Đồn, hiện đang cách ly tập trung tại khách sạn ở Hạ Long và nhân viên NTT phục vụ buồng phòng cho đoàn cách ly tại khách sạn.
Tính đến nay, sau hơn 100 ngày không có ca nhiễm COVID-19, Quảng Ninh đã ghi nhận các ca mắc COVID-19.
Tại Đắk Lắk, một nhân viên y tế sau nhiều ngày thực hiện nhiệm vụ tiêm vaccine được phát hiện mắc COVID-19.
Hàng trăm người dân, cán bộ xã, nhân viên y tế phải lấy mẫu test nhanh SARS-CoV-2.
Sáng 25 tháng 10, ông Nay Y Phú, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk cho biết lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các phương án phòng chống dịch covid sau khi có kết quả xét nghiệm pcr.
Khẳng định chị HTN sinh năm 1984, làm việc tại trạm y tế xã Đắk Liêng, mắc COVID-19.
Theo truy vết, từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 10, chị N có nhiều lần đi chợ, tới cơ quan làm việc và đến tối ngày 18 tháng 10 bắt đầu cảm thấy mệt mỏi.
Ngày 19 tháng 10, sau khi đi chợ mua đồ, chị N lên trung tâm y tế huyện Lắk để nhận vaccine phòng chống covid mười chín.
Ngày 20 tháng 10, chị N đi chợ, lên trạm y tế, qua Ủy ban Nhân dân xã Đắk Liêng, rồi cùng các nhân viên khác tổ chức tiêm vaccine phòng chống COVID-19.
Chị N là nhân viên tiếp đón người đến tiêm.
Trưa cùng ngày, chị N đi ăn uống cùng với các tư vấn viên công ty bảo hiểm tại quán Làng Nướng, sau đó về trạm triển khai tiêm vaccine.
từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi ba tháng mười buổi sáng chị n đi chợ sau đó tiếp tục triển khai tiêm vaccine tại ủy ban nhân dân
Tiếp tục triển khai tiêm vaccine tại Ủy ban Nhân dân xã Đắk Liêng, đến khoảng 16h30 ngày 23 tháng 10, chị cảm thấy mệt mỏi, nghi ngờ nên test nhanh và kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đã tiến hành truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với chị N, lấy mẫu test nhanh cho các nhân viên y tế tại trạm y tế xã Đắk Liêng và một số cán bộ xã.
Đến tối ngày 24 tháng 10, sau khi có kết quả PCR khẳng định chị N mắc COVID-19, lực lượng y tế đã tổ chức lấy mẫu test nhanh cho hàng trăm người dân đi tiêm vaccine trong nhiều ngày qua.
Theo ông Nay Y Phú, trạm y tế xã và Ủy ban nhân dân xã Đắk Liêng tạm thời được phong tỏa và dừng hoạt động để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với những người dân đi tiêm vaccine, sau khi có kết quả test nhanh âm tính sẽ được về nhà và thực hiện 5K. Chị N đã tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng chống COVID-19 loại AstraZeneca, mũi 2 được tiêm vào ngày 22 tháng 6.
Ngày 24 tháng 10 đến 6 giờ ngày 25 tháng 10, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận thêm 79 ca mắc COVID-19, trong đó có 14 ca ngoài cộng đồng.
Bản tin toàn cảnh Covid chiều 25 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.